Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 37, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Các đại biểu cho rằng đây là dự án luật có nhiều vấn đề quan trọng, cần được cho ý kiến qua nhiều kỳ họp.
Và ra soát lại các quy định đối với các nội dung như chia sẻ rủi ro, trách nhiệm của nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo các đại biểu, đây là dự án luật có nhiều nội dung lớn và quan trọng liên quan đến nhiều dự án luật khác.
Ông Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội cho rằng.
Đã là chính sách kinh tế thì phải rõ ràng, cụ thể, thể hiện sự công khai minh bạch.

Thần chúng ta nói là đủ rõ, đủ cụ thể, minh bạch, công khai thì không còn mấy cái đấy mà phải quy định trong luật. Về nội dung cơ chế chia sẻ rủi ro trong dự án luật, các đại biểu đặt câu hỏi tại sao lại quy định nội dung này trong dự thảo.
Cơ chế chia sẻ rủi ro về doanh thu thì tại sao lại đặt ra ở cái lĩnh vực này?
Ví dụ như người nhà đầu tư đầu tư vào nông nghiệp thì người ta cũng có đâu được có đặt ra một cái cơ chế là.
Nếu mà doanh thu không đảm bảo thì nhà nước sẽ chia sẻ rủi ro cho người ta.
Trong lúc đó nông nghiệp là một cái lĩnh vực mà rủi ro rất là nhiều.
Chúng ta đã có một chính sách bảo bảo cái.
Cái chia sẻ rủi ro với nông nghiệp chưa? Mạnh chưa?
Mà bây giờ đến vấn đề PPP là ta đặt ra vấn đề rủi ro.
Mà vấn đề hàng năm mà cứ là mỗi xong thì nói là tại thị trường như thế thì nông dân ráng mà chịu.
Thế thì bây giờ ở đây cũng là kinh doanh.
Thì vấn đề là chia sẻ rủi ro ngay chỗ này thế nào?
Đấy là một cái mà tôi nghĩ rằng đấy là vấn đề quan tâm.
Những cái yếu tố rủi ro về vĩ mô thì ta phải tính toán.
Trong một nhiệm kỳ 5 năm, 10 năm, 20 năm ta có tính cái này cho nhà đầu tư.
Và nếu đã tính rồi thì sao?
Giả sử nó có cái đột biến nó thay đổi như vậy thì chúng ta có điều chỉnh hay không?
Cơ chế nó rất là khó hình dung và cái này nó sẽ rất là phức tạp.
Trong cái khi chúng ta ký hợp đồng nên cái cơ chế tôi đề nghị là.
Làm rõ thêm cái cơ chế chia sẻ rủi ro.
Các đại biểu cho rằng việc xây dựng dự án luật với quy mô lớn như hiện nay.
Sẽ dẫn đến xung đột với các luật khác và sẽ phải sửa rất nhiều luật liên quan.
Để tránh xung đột, đại biểu đề nghị dự án luật nên tập trung vào nội dung luật.
Về thực hiện hợp đồng bot.
Trên cơ sở tự nguyện, không trái những nguyên tắc cơ bản của pháp luật.